Phạm tội giết người, bị cáo Phạm Văn Tròn sinh năm 1955, trú tại phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau tuyên án 20 năm tù giam. Điều đáng nói là nạn nhân trong vụ án trên là em ruột của Tròn.
Theo cáo trạng vào ngày 14 tháng 2 năm 2022, Phạm Văn Tròn có mâu thuẫn với người em ruột là Phạm Văn Nhỏ.
Rồi nảy sinh ý định giết chết Nhỏ rồi giấu xác lấy phần đất nuôi tôm.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2022, khi thấy Nhỏ một mình chống xuồng ra vuông tôm.
Thì Tròn đã dùng cây đánh làm cho Nhỏ té xuống vuông, sau đó dùng cây rựa chém làm Nhỏ bất tỉnh.
Rồi dìm xác nhỏ xuống sông xuống vuông nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Sau khi điều tra vụ án, bị can Phạm Văn Tròn bị tạm giữ vào ngày 15 tháng 4.